Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ ký kết kế hoạch phối hợp đấu tranh phòng chống khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp danh thành phố với các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Tiền Giang.
Trong đó, chú trọng vai trò, trách nhiệm của lực lượng bộ đội biên phòng, phát huy sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh.
Xử lý nạn khai thác, vận chuyển cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh các địa phương.
Trao đổi thông tin tài liệu, thông báo tình hình thực tế và các hình thức phối hợp khi truy đuổi các phương tiện.
Có hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép giữa vùng biển giáp ranh.
Để cụ thể hóa kế hoạch phối hợp phòng chống nạn khai thác cát trái phép.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng cần sự phối hợp đồng bộ giữa các ngành đơn vị.
Không khoáng trắng cho lực lượng biên phòng.
Đặc biệt, coi trọng vai trò giám sát, không để xảy ra tình trạng tiếp tay.
Bao che cho nạn khai thác cát trái phép. Bộ đội Biên phòng tp Hcm đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chốt kiểm soát trên biển theo kế hoạch.
Từ đầu năm đến nay, tại vùng biển Cần Giờ, Bộ đội Biên phòng thành phố đã phát hiện bắt giữ 25 vụ với 31 phương tiện khai thác.
Vận chuyển cát trái phép, qua đó xử phạt gần 500 triệu đồng, tịch thu 4.900 mét khối cát vi phạm.